Những ngày qua, người dân tại tỉnh Trà Vinh không khỏi xót xa trước cái chết của vợ chồng chị TTKC.
Tuổi và anh NTD 34 tuổi, để lại hai đứa con gái 7 và 3 tuổi.
Theo kết quả điều tra từ cơ quan cảnh sát công an tỉnh Trà Vinh cho biết, vào sáng ngày 14 tháng 4.
Sau khi nhận được tin báo từ người dân, qua kiểm tra cho thấy căn nhà vợ chồng anh đê có dấu hiệu bất thường.
Cửa đóng kín suốt 4 ngày, khi phá cửa vào trong, vợ chồng anh đê đã tử vong.
Riêng hai bé gái 7 và 3 tuổi sức khỏe yếu, đói được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho vợ chồng anh D tử vong do thuốc an thần.
Đồng thời, cơ quan điều tra xác minh hiện gia đình anh đê đang nợ một số tiền khoảng 500 triệu đồng.
4 ngày sau khi xảy ra sự việc, chúng tôi tìm về ấp Xuân Thạnh, xã Hòa Thuận.
Huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, nơi gia đình ông Nguyễn Văn Nhiều, 71.
Tuổi, bố anh D đang sinh sống.
Ngồi trước căn nhà nhỏ, ông Nhiều vẫn chưa nguôi ngoai trước nỗi đau quá lớn của gia đình phải chịu đựng.
Bố mẹ mất đi, hai chị em MT 7 tuổi và MP 3 tuổi được vợ chồng ông Nhiều đón về chăm sóc, nuôi dưỡng.
Ôm hai đứa nhỏ vào lòng, ông nhiều nấc nghẹn.
Giờ tôi cũng không biết đã xảy ra chuyện gì, con trai mình, con dâu mình nó lại làm như vậy.
May mà phát hiện kịp hai đứa nhỏ về, chứ mà để thêm một ngày nữa tụi nó cũng không trụ nổi.
theo ông nhiều anh d là đứa con trai
Là đứa con trai duy nhất của vợ ông.
Ngoài ra vợ chồng ông còn có ba người con gái đã lập gia đình.
Trước đây, vợ chồng anh Đê sống chung với vợ chồng ông ở xã Hòa Thuận.
Tuy nhiên, để thuận tiện làm ăn, gia đình anh đê dọn ra ngoài khoảng 5 tháng trước.
Anh Đê cho biết mua được căn nhà ở ấp Sa Bình, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh, nơi xảy ra sự việc.
Tuy nhiên, sự thật thì đây chỉ là nhà thuê của hai vợ chồng.
Thằng D nó không bao giờ nói cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra.
Hỏi thì hai vợ chồng cứ bảo tuổi con lớn rồi.
Bố mẹ an tâm đi.
Có ngờ đâu lại xảy ra cớ sự như vậy.
Hai đứa nhỏ này thoát chết cũng nhờ thằng đồng nghiệp của thằng D.
Nó gọi điện thì con bé Thanh mới bốc máy nói cứu con, cứu bố con.
Lúc đó mới biết mà chạy lên nhà.
Ông nhiều đau đớn nói.
Lúc đến nhà của vợ chồng anh đê phải mất thời gian cắt cổng, bẻ khóa, đập kính cường lực.
Ông Nhiều mới tiếp cận được hiện trường.
Có điều cảnh tượng đập vào mắt khiến ông chết lặng, gục ngã tại chỗ.
Hé được cánh cửa ra thì tôi thấy hai chúng nó xình lên rồi.
Tôi chỉ biết chạy vô ăm hai đứa nhỏ ra ngoài để đi bệnh viện.
Không dám quay lại nhìn.
Con bé TP, người sụi lơ, nó là đi rồi.
Mùi hôi thối bốc lên khắp người.
Về tắm rửa mấy lần, xong vẫn chưa hết.
Con bé 3 tuổi nó chưa biết gì chứ nó vẫn còn ám ảnh.
Ông Nhiều bàng hoàng nhớ lại.
Ôm chầm lấy ông nội.
MTMP ngây ngô nhìn mọi vật xung quanh.
Dường như hai chị em vẫn chưa cảm nhận hết nỗi đau đớn mà gia đình con đang phải gánh chịu.
Từ ngày xa bố mẹ, hai đứa trẻ chỉ biết cuốn lấy ông bà nội. Hai.
Đêm liền, MT mất ngủ.
Cứ tối đến lại ôm lấy bà nội, sợ sệt.
Nội con ôm đi, đừng bỏ con.
Theo lời kể của đứa trẻ 7 tuổi, suốt 3 ngày đêm ở cùng bố mẹ trong căn nhà khóa trái.
Nhờ thùng sữa mà ông nội cho vào thứ Bảy tuần trước vào ngày 9 tháng 4.
Hai chị em chia nhau uống để cầm cự trước khi được mọi người đập cửa và cứu sống.
Thắp nén hương lên bàn thờ hai vợ chồng của hai đứa em ở chùa.
Chị Nguyễn Ngọc Châu, chị gái của anh Đê, không cầm được nước mắt.
Sau khi khám nghiệm tử thi, gia đình cũng nhanh chóng tổ chức hỏa táng.
Và đưa cho cốt hai vợ chồng anh đê gửi về nhờ ở ngôi chùa gần nhà.
Sự ra đi đột ngột của hai đứa em khiến chị Châu chết lặng.
Cứ mỗi lần nhìn thấy tụi nó là khóc miết, ông nội không dám dắt hai đứa nhỏ là như vậy.
Mấy tháng trước, thằng D nói mua được cái nhà, mình cũng mừng cho em.
Cuối cùng Bồ Đề mới biết là nhà thuê.
May mà hai đứa trẻ vẫn còn sống.
Hỏi con bé lớn nó bảo nhường sữa cho con em, dắt con em đi vệ sinh.
Đến khi vào được nhà thì con bé môi khô, chảy máu luôn.
Người thì lả đi, trong nhà không còn nước uống hay thức ăn gì cả.
Giờ chỉ mong hai đứa nó nguôi ngoai, chứ 3 ngày đêm ở cùng bố mẹ nó.
Đau đớn lắm, chị Châu tâm sự.
Theo chị Châu, qua lời kể của đứa cháu gái 7 tuổi, trong 3 ngày ở cùng bố mẹ.
Bé MP 3 tuổi cứ ôm lấy anh đê để ngủ.
Còn mt 7 tuổi thì thấy em ngủ với bố cũng nằm kế mẹ.
Hai đứa nhỏ khờ khạo cứ thế chịu đựng suốt 3 ngày đêm.
Nhìn con trai, con dâu của mình chết mà đau quá.
Cho dù nó có thiếu nợ bao nhiêu rồi trả từ từ, chứ sao lại nỡ lòng nào làm như vậy.
Ông nhiều nấc nghẹn.
Để tránh ảnh hưởng đến tâm lý của hai đứa trẻ, ông Hiểu không dám nhắc đến bố mẹ của chúng.
Kết quả thăm khám của bác sĩ, may mắn MT và MP không có biểu hiện bất thường.
Riêng MT mất ngủ liên tục suốt mấy đêm, vẫn còn ám ảnh về cái chết của bố mẹ.
Giờ thấy món đồ của con, tôi đau lắm mà không dám khóc.
Vì khóc rồi ảnh hưởng đến linh hồn của con mình.
Bà Nguyễn Thị Thiệt, vợ ông Nhiều, sốc mấy ngày liền không ăn uống được.
Giờ còn hai vợ chồng già phải cố mà lo cho hai đứa cháu.
Chứ tụi nó bố mẹ đã không còn, mình mà có chuyện gì nữa thì ai lo.
Ông Nhiều nuốt nước mắt.
Theo ông Nhiều, hơn 10 năm nay, bà Thiệt bị gai cột sống, cao huyết áp nên chỉ có thể di chuyển được trong nhà.
Mọi sinh hoạt hàng ngày đều do ông chăm sóc.
Thương hai đứa cháu nội sớm phải chịu cảnh.
Mồ côi. Ông cũng chẳng biết thời gian tới cuộc sống gia đình của ông sẽ ra sao khi gánh nặng lại đổ dồn lên đôi vai gầy yếu.
Trong căn nhà vắng, ông Nhưởng nhìn hai đứa cháu ngây dại, thở dài, thôi thì tới đâu hay tới đó.